Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp ông John Peter Ricketts, thống đốc bang Nebraska.
Hoa Kỳ. Thủ tướng nêu rõ Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu.
Và mong muốn thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước không ngừng phát triển thực chất và.
Hiệu quả vì lợi ích nhân dân hai nước. Thủ tướng vui mừng vì bang Nebraska xuất khẩu nhiều mặt hàng.
Vào Việt Nam, trong đó có sản phẩm thịt bò tăng trưởng tới 125% so với năm trước. Thống đốc John.
Peter Ricketts cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp đoàn, đồng thời khẳng
Định bang Nebraska có năng lực xuất khẩu thịt bò lớn nhất của Hoa Kỳ, kim ngạch xuất khẩu thịt bò.
Sang Việt Nam đã tăng 3 lần so với trước đây. Bang Nebraska có thế mạnh về nông nghiệp và điều.
Này đã được trao đổi với các cơ quan, ban ngành của Việt Nam trong chuyến thăm này.